Chiều nay mùng 7 tháng 2, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đồng chí Thongloun Sisoulith.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Lào, nhân dịp đồng chí sang Việt Nam tham dự và đồng chủ trì kỳ họp lần thứ 39.
Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào.
Đồng chí Thonglun Sisulit bày tỏ vui mừng lần đầu tiên dẫn đoàn đại biểu chính phủ Lào sang Việt Nam tham dự kỳ họp lần thứ 39.
Ủy ban Liên Chính phủ đúng vào dịp đầu xuân năm mới Đinh Dậu của nhân dân Việt Nam.
Cảm ơn Tổng Bí thư đã tiếp và dành cho đoàn những tình cảm thân thiết.
Trân trọng chuyển lời thăm hỏi và chúc mừng năm mới của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào.
Bunyang Volachit đến Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đồng chí Thonglun Sisulit chúc mừng những thành tiệu mà Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua.
Tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, nhân dân Việt Nam tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới to lớn hơn nữa.
Trong công cuộc đổi mới, thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Bày tỏ cảm ơn sâu sắc về sự ủng hộ giúp đỡ to lớn, kịp thời và có hiệu quả mà Việt Nam đã dành cho Lào từ trước đến nay.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng và đánh giá cao kết quả hợp tác giữa hai chính phủ trong thời gian qua.
Và đề nghị tại kỳ họp lần thứ 39 Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Lào, hai thủ tướng chính phủ của hai nước.
Chỉ đạo các bộ ngành địa phương doanh nghiệp thảo luận và thống nhất các biện pháp.
Chủ động tích cực phối hợp triển khai có hiệu quả các tuyên bố chung Việt Nam Lào và các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Hiệp định hợp tác giữa hai chính phủ và các chương trình, kế hoạch hợp tác giữa hai bên.
Ra soát và hoàn thiện các cơ chế chính sách hợp tác giữa hai nước, kiểm tra đánh giá và có các biện pháp cụ thể.
Để đảm bảo tiến độ và chất lượng các công trình, dự án đầu tư của Việt Nam tại Lào.
Có các giải pháp để phát triển kinh tế xã hội của hai nước một cách vững chắc, tăng cường kết nối hai nền kinh tế.
Hạ tầng giao thông và năng lượng, tạo chuyển biến tích cực thực chất về chất lượng, hiệu quả hợp tác trong lĩnh vực giáo dục đào tạo.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Thonglun Sisulit bày tỏ vui mừng về mối quan hệ đoàn kết đặc biệt.
Và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào ngày càng đi vào chiều sâu, góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của mỗi nước.
Hai bên khẳng định cùng nhau giữ gìn, vun đắp, phát huy và truyền tiếp cho các thế hệ mai sau về mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.